Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016.
Đã chủ trì cuộc họp của Ban chỉ đạo đánh giá tình hình thực hiện kế hoạch các chương trình mục tiêu quốc gia.
Giảm nghèo bền vững và xây dựng nông thôn mới, xác định định hướng, giải pháp hoàn thành mục tiêu kế hoạch đặt ra trong năm 2020.
Nhìn nhận về kết quả giải ngân vốn đầu tư công, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng hiện tiến độ còn rất chậm.
Vì vậy, Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan trung ương cần sớm đẩy nhanh tiến độ triển khai thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia đã được Thủ tướng phê duyệt.
Hiện đã có 8 trên 19 nhiệm vụ đã hoàn thành, 9 trên 19 nhiệm vụ chưa hoàn thành đúng thời hạn yêu cầu, 2 trên 19 nhiệm vụ đang được triển khai theo tiến độ.
Hầu hết các địa phương đã hoàn thành việc phân bổ, giao vốn kế hoạch năm 2017 và đang tích cực đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện nhanh các chương trình mục tiêu quốc gia.
Một số địa phương có kết quả giải ngân đạt cao nhưng nguồn vốn thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia trên phạm vi cả nước đạt thấp. Tỷ lệ.
Giải ngân 6 tháng đầu năm mới chỉ đạt 13,9%. Nguyên nhân là do các quyết định về nguyên tắc, tiêu chí, định mức phân bổ từng chương trình ban hành chậm.
Nên ảnh hưởng đến công tác phân bổ, giao vốn chi tiết và tổ chức thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia tại các địa phương.
Việc áp dụng các quy định quản lý đầu tư công trong thực hiện các dự án đầu tư thuộc chương trình mục tiêu quốc gia còn nhiều lúng túng.
Khi thực hiện các quy định về quy trình lập, thẩm định và phê duyệt đầu tư.
Các dự án này cũng như việc xác định dự án đủ điều kiện để giao kế hoạch vốn trong năm 2020.
Phát biểu kết luận phiên họp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công để thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia.
Là tập trung để mà đẩy mạnh và tháo gỡ cái giải ngân đầu tư công của trong lĩnh vực này.
Một bên mới được 11%, mới được 35%.
Hai bộ các đồng chí chú ý cho đôn đốc các địa phương để chúng ta đẩy mạnh cái tiến độ giải ngân của cái khu vực này.
Tháo gỡ vướng mắc khó khăn về thể chế và tổ chức thực hiện để làm tốt cái việc này. Để đẩy nhanh tiến độ thực hiện kế hoạch năm.

Phó Thủ tướng yêu cầu các địa phương khẩn trương hoàn thành việc phân bổ, giao vốn kế hoạch năm 2017.
Phó Thủ tướng giao các bộ, cơ quan trung ương có liên quan khẩn trương đẩy nhanh tiến độ.
Hoàn chỉnh nội dung trình ban hành hoặc ban hành các văn bản.
Làm căn cứ tổ chức triển khai thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia đã được.